Ngày 29 tháng 9, tại thành phố Huế, Tổng cục Du lịch Việt Nam phối hợp với Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tổ chức hội nghị quán triệt chủ trương về nâng cao chất lượng dịch vụ hệ thống cơ sở lưu trú du lịch Việt Nam.
Hội nghị nhằm nâng cao nhận thức của các cơ quan quản lý nhà nước, người quản lý điều hành cơ sở lưu trú.
Tạo bước chuyển biến căn bản trong việc nâng cao tính chuyên nghiệp và chất lượng dịch vụ.
Vệ sinh môi trường trong hệ thống cơ sở lưu trú du lịch, cơ sở vật chất, bảo đảm chất lượng quy chuẩn đăng ký hạng sao.
Để thực hiện nâng cao chất lượng dịch vụ hệ thống cơ sở lưu trú.
Bộ máy quản trị các khách sạn cần nâng cao ý thức trách nhiệm của mình ở từng vị trí điều hành.
Nâng cao tính chuyên nghiệp của đội ngũ nhân viên và quan trọng là bảo đảm chất lượng dịch vụ, vệ sinh tại cơ sở lưu trú.
Cùng ngày, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã phối hợp với Sở Du lịch Thừa Thiên Huế.
Tiến hành kiểm tra đột xuất một cơ sở, hệ thống khách sạn trên địa bàn thành phố Huế.